Còn về tình hình dịch ở thủ đô của đất nước đông dân nhất thế giới.
Quan chức Bắc Kinh cho biết nỗ lực kiểm soát COVID-19 gặp khó khăn.
Vì virus lây lan âm thầm trong nhiều ngày, khiến tình hình khốc liệt và phức tạp.
Giới chức thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc mới đây đã ghi nhận thêm 22 ca nhiễm nCoV.
Pang Xinhuo, phó giám đốc Trung tâm Phòng chống và Kiểm soát Dịch bệnh Bắc Kinh nói rằng.
Covid-19 đã lây lan âm thầm tại thành phố suốt một tuần qua.
Và gây thêm khó khăn cho nỗ lực kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Tian Wei, quan chức thành ủy Bắc Kinh cho biết.
Nguy cơ chuỗi lây truyền chưa được khoanh vùng này tiếp tục lan rộng là cao.
Khiến tình hình sẽ khốc liệt và phức tạp.
Toàn bộ thành phố Bắc Kinh phải hành động ngay lập tức.
Gần 1/4 ca bệnh đang điều trị tại Bắc Kinh là người trên 60 tuổi.
Trong đó một nửa những người cao tuổi nhiễm nCoV đều chưa được tiêm vaccine.
Quận Triều Dương đông dân nhất của Bắc Kinh thông báo.
Người dân sẽ phải xét nghiệm nCoV 3 lần trong tuần tới.
Đồng thời đình chỉ vô thời hạn các hoạt động thể thao và lớp học ngoại khóa.
Nhiều phòng gym tại thủ đô đã phải đóng cửa hoặc hủy buổi học.
Giới chức Bắc Kinh cũng kiểm soát chặt chẽ hoạt động ra vào thành phố.
Người đến đây phải có kết quả xét nghiệm âm tính ncov trong vòng 48 giờ.
Trong khi những người từng đến khu vực có ca nhiễm ncov trong 2 tuần qua.
Sẽ không được vào thủ đô.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc ngày 22 tháng 4 báo cáo.
một năm trăm tám mươi ca ncov mới nâng tổng số trường hợp trên cả nước hai trăm linh sáu trăm năm mươi bốn
Trong đó hơn 29.500 ca đang điều trị với 236 trường hợp nặng.
Nước này cũng báo cáo thêm 20.285 ca nhiễm không triệu chứng.
Các trường hợp này không được tính và thống kê ca nhiễm trên toàn quốc.
Trung Quốc kiên trì áp dụng chiến lược không Covid từ khi đại dịch bùng phát.
Cuối năm 2019, với mục tiêu đưa ca nhiễm về không bằng các lệnh phong tỏa nghiêm ngặt.
Xét nghiệm hàng loạt và truy vết tiếp xúc nhằm khoanh vùng.
Và loại bỏ ổ dịch ngay khi phát hiện.
Tuy nhiên, đợt bùng phát mới nhất do biến chủng Omicron có khả năng lây truyền cao.
Và sự gia tăng đột biến ca không triệu chứng đang thách thức chiến lược đó.